Trước diễn biến và ảnh hưởng của dịch COVID-19, chiều nay năm tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ về kết quả rà soát dự thảo nghị quyết triển khai các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch.
Chính sách này thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước tới bốn nhóm đối tượng yếu thế trong xã hội nhằm giảm bớt khó khăn trong cuộc sống.
Cuộc họp thảo luận những ý kiến khác nhau về các đối tượng cũng như mức hỗ trợ, thời gian hỗ trợ, nguồn hỗ trợ.
Thủ tướng lưu ý về nguyên tắc chỉ hỗ trợ những đối tượng bị giảm sâu thu nhập, mất việc làm, không bảo đảm cuộc sống tối thiểu do tác động trực tiếp bởi dịch COVID-19.